Thủ tướng Chính phủ đồng ý ủy quyền Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội trình Chủ tịch nước xem xét tặng quà cho đối tượng người có công với cách mạng nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Theo đề nghị của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, quà tặng được chia thành hai mức 400.000 đồng và 200.000 đồng. Cụ thể mức 400.000 đồng dành tặng cho các đối tượng.
Người hoạt động cách mạng trước ngày 1 tháng 1 năm 1945 đang hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng.
Người hoạt động cách mạng từ ngày 1 tháng 1 năm 1945 đến ngày khởi nghĩa tháng 8 năm 1945 đang hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng.
Bà mẹ Việt Nam anh hùng đang hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, anh hùng lao động trong thời kỳ kháng chiến đang hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng.
Thương binh, người hưởng chính sách như thương binh, thương binh loại B, bệnh binh suy giảm khả năng lao động từ 81% trở lên đang hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng. Người hoạt động kháng.
Chiến bị nhiễm chất độc hóa học suy giảm khả năng lao động từ 81% trở lên đang hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng.
Người có công giúp cách mạng đang hưởng trợ cấp nuôi dưỡng hàng tháng.
Thân nhân liệt sĩ đang hưởng trợ cấp tuất nuôi dưỡng hàng tháng.
Thân nhân của hai liệt sĩ trở lên đang hưởng trợ cấp tuất hàng tháng.
Mức 200.000 đồng một suất tặng cho các đối tượng.
Thương binh, người hưởng chính sách như thương binh, thương binh loại B, bệnh binh suy giảm khả năng lao động từ 80% trở xuống đang hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng, thương binh đang hưởng chế độ mất sức lao động, người hoạt động.
Chiến bị nhiễm chất độc hóa học suy giảm khả năng lao động từ 80% trở xuống đang hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng.
Người hoạt động cách mạng hoặc hoạt động kháng chiến bị địch bắt tù đày đang hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng.
Người có công giúp đỡ cách mạng đang hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng.
Đại diện thân nhân liệt sĩ và thờ cúng liệt sĩ.
Hai mức quà trên sẽ được gửi tới 1,7 triệu người có công với cách mạng với tổng kinh phí gần 358 tỷ đồng.